Liên quan đến vụ nghi nổ lò hơi xảy ra tại huyện Vĩnh Cửu.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết hiện nay có 5 bệnh nhân được cứu chữa tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Đơn vị này cũng cho biết các nạn nhân được đưa vào cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Bệnh viện đang dồn lực để tham gia cứu chữa cho các nạn nhân.
Thông tin ban đầu được biết vào khoảng 8 giờ 10 phút sáng ngày hôm nay.
Tại công ty gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Nhiều công nhân đang làm việc thì bất ngờ có tiếng nổ lớn, vụ việc được cho là do nổ lò hơi.
Các cơ quan chức năng cho biết đã bước đầu xác định 6 nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và huyện Vĩnh Cửu đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ.
Hiện nguyên nhân của vụ nổ đang được tiếp tục làm rõ.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc tổ 30 phường Lào Cai.
Thành phố Lào Cai đã bị công an.
Tỉnh Lào Cai bắt giữ.
8 giờ 55 phút ngày 27 tháng 4 tại khu vực trên, công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Giàng A Dơ, Giàng A Tánh cùng chú ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Thị Xóa, chú ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Thu giữ tại hiện trường 4 bánh heroin, một xe máy, 3 điện thoại di động, 5 triệu 500 nghìn đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú, chú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Dạng sáng ngày hôm nay, tổ tuần tra bảo đảm an ninh trật tự thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã kết hợp cùng Công an huyện Cái Nước đã kiểm tra.
Phát hiện nhiều đối tượng đang có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy trong nhà nghỉ thuộc địa bàn ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Kiểm tra phòng số 9 nhà nghỉ Hưng Thịnh.
Lực lượng đã phát hiện 7 đối tượng, trong đó có hai nữ có liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ một đĩa xứ màu trắng, bên trên còn dính chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh, 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Theo lời khai ban đầu, Bùi Quốc Cường sinh năm 1999, chú huyện Trần Văn Thời đã rủ các đối tượng khác thuê phòng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đã được bàn giao về công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Vào ngày hôm nay, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Phạm Thị Ngọc Bích sinh năm 1994, trú tại quận 8 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó Bích đã cầm dao xông vào trụ sở công an phường 10, quận 8 tp hcm la hét.
Tại đây Bích đã dùng dao tấn công khiến cho hai người bị thương ở cổ và bụng.
Công an phường 10 đã khống chế bắt giữ đối tượng và đưa những người bị thương đi bệnh viện cấp cứu.
Kiểm tra nhanh.
Bích dương tính với ma túy.
Bước đầu công an xác định Bích bị ảo giác do sử dụng ma túy.
Đối tượng này từng có hành vi cố ý gây thương tích cho mẹ ruột và tự gây thương tích cho chính mình nhiều lần.
Thưa quý vị, trong suốt kỳ nghỉ lễ, các cán bộ chiến sĩ công an trong đó có các tổ công tác liên ngành 145.
Vẫn thực hiện nhiệm vụ trên toàn thành phố Hà Nội nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để người dân và du khách có một kỳ nghỉ lễ vui tươi và an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, các tổ công tác thuộc lực lượng 141 Công an thành phố Hà Nội.
Thì triển khai cắm chốt đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự thì diễn ra hàng ngày.
Và những ngày nghỉ lễ như 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 cũng không phải là ngoại lệ.
Và các tổ công tác sẽ cắm chốt tại nhiều điểm khác nhau.
Nhằm xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông, qua đó đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Công tác kiểm tra nồng độ cồn người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vẫn được các tổ công tác 141 triển khai đồng bộ.
Việc xử lý nghiêm cùng với nhận thức của người dân đã được thay đổi.
Chính vì vậy, việc phát hiện người vi phạm về lỗi nồng độ cồn là không có trong quá trình cắm chốt.
Anh cho kiểm tra nồng độ cồn nhá. Mời anh thổi vào đây.
Rồi, cảm ơn anh nhá.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều trường hợp vi phạm về lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Và các trường hợp này đều được tổ công tác xử lý theo đúng quy định.
Vì người vi phạm có nhiều lý do được đưa ra khác nhau.
Em bị hỏng qua.
Em quên em để mũ trong cốp.
Khổ quá, vừa mới tắm xong đi ra đón con.
Sao mũ mà không đội vào em?
Em vừa đi đá bóng về ướt lóc quá.
Eueuh.
Lý do được đưa ra, thế nhưng không có trường hợp nào là ngoại lệ.
Vi phạm đều được cán bộ tổ công tác thông báo cho người điều khiển phương tiện.
Bảo hiểm này.
Cháu có mang giấy phép lái xe không?
Không giấy phép lái xe.
Có mang đăng ký xe không?
Không đăng ký xe.
Các trường hợp vi phạm nhận thức được hành vi của mình.
Ý thức của người dân đã được tăng cao.
Đây chính là yếu.
Mấu chốt và quan trọng để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Thế nhưng với phương châm phòng ngừa và kịp thời ngăn chặn.
Lực lượng chức năng vẫn triển khai đồng bộ các nhiệm vụ.
Đặc biệt, các tổ công tác sẽ tập trung tại các tuyến đường, tuyến giao thông.
Có nguy cơ các nhóm thanh thiếu niên tụ tập đi xe máy tốc độ cao gây mất an ninh trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh việc cắm chốt sẽ triển khai tuần tra để kịp thời ngăn chặn xử lý các trường hợp.
Mang theo hung khí, vận chuyển các chất cấm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam đối tượng Phùng Văn Quốc sinh năm 1999.
chú ở tỉnh Bạc Liêu để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Quốc làm thuê cho một hộ dân tại ấp 3 xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy.
Vào giữa tháng 4 vừa qua, Quốc bị tai nạn giao thông nên được chủ cho về nhà nghỉ để trị thương.
Vào tối ngày 23 tháng 4, Quốc đã điều khiển xe mô tô đi từ nhà ở huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Quay trở lại nơi làm, đột nhập vào nhà và lấy trộm 120 triệu đồng trong kết sắt của chủ.
Sau khi trộm được tiền, Quốc đem đi tiêu xài cá nhân và cất giấu tại nhà riêng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Vị Thủy đã nhanh chóng bắt giữ được Quốc cùng với tang vật.
Sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ gây án, tại cơ quan công an, Quốc đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai vừa cho biết.
Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên cao, từ đêm ngày 30 tháng 4 cho đến.
Sáng ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5, một số nơi tại Lào Cai đã xảy ra mưa nhỏ kèm theo dông lốc gây.
Thiệt hại về tài sản hoa màu của nhân dân. Cụ thể, dông lốc đã khiến cho 249 ngôi nhà bị tốc mái.
Địa phương chịu thiệt hại nặng nhất là huyện Văn Bàn với 183 ngôi nhà, trong đó một nhà tại xã Làng Giàng.
Bị sập đổ hoàn toàn, 18 ngôi nhà bị thiệt hại ở mức 50 đến 70%, 56 ngôi nhà bị thiệt hại từ 30.
Các huyện Bát Sát, Bảo Thắng, thành phố Lào Cai, Sapa đều có nhà chịu ảnh hưởng do thiên tai.
Trong sản xuất nông nghiệp có trên 29 hecta ngô bị thiệt hại, tập trung chủ yếu tại huyện Văn Bàn với
Hectare chịu mức độ ảnh hưởng trên 70%. Ước tính thiệt hại ban đầu do thiên tai gây ra trên địa bàn tỉnh.
Lào Cai là trên 10 tỷ đồng. Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đã.
Chỉ đạo các xã huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ cho người dân dọn dẹp, vệ sinh, gia cố, sửa chữa nhà ở.
Thu dọn cây xanh bị gãy đổ để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông. Cho đến 10 giờ sáng ngày.
Hôm nay, các hộ bị thiệt hại dưới 30% thì cơ bản đã khắc phục xong, hộ bị thiệt hại dưới 70% đang.
Chuẩn bị vật liệu để lợp sửa chữa lại nhà ở, dự kiến là sẽ hoàn thiện xong trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công an quận 12, Công an tỉnh Đồng Nai và Công.
An tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm cướp tài sản hết sức táo tợn ở một căn biệt thự trên địa bàn.
Quận 12, tp Hcm. Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đức Tiến, sinh năm 1993, Lê Văn Sĩ, sinh năm 1998 và Đỗ Văn Tuấn.
Sinh năm 1996. Ba đối tượng do không có việc làm, lười lao động nên đã tham gia vào nhóm fanpage Facebook.
Hội những người vỡ nợ muốn làm liều. Tại đây Tiến đã rủ Tuấn Sĩ tham gia đi cướp tại các biệt thự.
Khu vực tp Hcm, tỉnh Bình Dương. Trước khi gây án, Tiến đi mua ba con dao Thái Lan, băng keo, bình xịt.
Sơn đen, 4 cặp găng tay y tế nhằm khi đột nhập vào nhà người dân thì sẽ dùng để khống chế các thành.
viên trong gia đình đến khoảng hai mươi ba h ba mươi phút ngày hai mươi chín tháng năm tiến đã bắt giữ nhóm cướp tài sản hết sức táo tợn ở
tp hcm đến khoảng hai mươi ba h ba mươi phút ngày hai mươi chín tháng bốn tiến cùng với sĩ đem theo công cụ đã chuẩn bị đến căn biệt thự
Trên địa bàn quận 12 tp hcm, Tiến đứng ngoài cảnh giới, còn Sĩ trèo qua cổng chính vào bên trong ngôi nhà.
Khi Sĩ vừa lấy chiếc túi xách bên trong có số tiền 1,1 tỷ đồng thì đã bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Và công an quận 12 cùng hai lái xe riêng của chủ nhà ập vào và bắt quả tang. Việc khám phá nhanh vụ án này.
Thể hiện tinh thần quyết tâm trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là trong những ngày.
Nghỉ lễ để bảo vệ an toàn cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5 tp Hcm vừa bắt giữ khẩn cấp Huỳnh Ngọc Trâm sinh năm 1991.
Trú tại quận Tân Bình để điều tra về hành vi cướp tài sản. Và đây là nghi phạm đã gây ra nhiều vụ đánh thuốc mê.
Chiếm đoạt tài sản của người dân tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Trước đó, Công an phường 12 quận 5 nhận được trình báo của hai người phụ nữ.
Về việc đang ngồi tại khu vực chờ của khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy quận 5, có một người phụ nữ đã tiếp cận.
Trò chuyện, sau khi uống xong cốc nước của người này đưa, nạn nhân bị mê man. Khi tỉnh lại thì tiền bạc và nữ trang.
Đã bị mất. Từ lời khai của các bị hại và phối hợp bệnh viện trích xuất hình ảnh, công an xác định hung thủ là.
Huỳnh Ngọc Trâm. Đối tượng đã bị bắt khi đang trốn tại phường 15 quận Tân Bình. Tại cơ quan công an.
Đối tượng khai nhận đã tiếp cận hai nạn nhân trên để mời nước có pha thuốc an thần khiến cho nạn nhân mê man.
Rồi thực hiện hành vi cướp tài sản. Với thủ đoạn này, nghi can khai đã thực hiện chót lọt 3 vụ lấy nữ trang.
Và tài sản có giá trị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Là Lê Văn Hải, Cao Thị Hiền, Lộc Văn Đạt cùng chú ở tỉnh Đồng Nai và đối tượng Hồ Văn Long quê ở tỉnh.
Bình Thuận để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc. Liên quan đến vụ việc 10 đối tượng khác cùng chú ở tỉnh Đồng Nai.
Bị khởi tố về hành vi đánh bạc. Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang 14 đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu do hai đối tượng Hải, Hiền tổ chức, có sự giúp sức của Đạt và Long ở vườn dừa thuộc.
Ấp 2 xã Xuân Hòa. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 120 triệu đồng ở trên chiếu bạc và trong người.
Các đối tượng, một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 25 xe mô tô, 14 điện thoại di động và các dụng cụ sử dụng.
Cho hành vi đánh bạc.
Vào đêm ngày 30 tháng 4, tổ công tác của Công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai đã thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật phát hiện 3 xe mô tô chạy với tốc độ cao đi từ thành phố Lào Cai.
Về Bát Sát.

Về phía hai bên lề đường đảm bảo an toàn, không truy đuổi các trường hợp vi phạm, quay clip và hình ảnh để tiến hành truy xét.
Ngay sau đó, tổ công tác phối hợp với công an xã Phìn Ngan, đội điều tra tổng hợp và công an huyện đã tiến hành khoanh vùng truy tìm.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng phối hợp đã mời ba đối tượng lên làm việc.
Quá trình làm việc, ba đối tượng gồm Phàn Láo Tả sinh năm 2004, Lý Láo Lở sinh năm 2005, Chảo Láo Lở sinh năm 2005.
Và cả ba đối tượng đều ở xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Cùng khai nhận hành vi vi phạm đã không chấp hành hiệu lệnh của người kiểm soát giao thông, không có giấy phép lái xe, tự ý thay đổi đặc tính của phương tiện.
Cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để làm căn cứ giải quyết theo.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa phối hợp với các đơn vị triệu tập một số trường hợp thông tin sai sự thật, Đà Lạt có biến lớn, bạo động để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Công an tỉnh đã phát hiện nhiều trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật, Đà Lạt xảy ra biến lớn, Đà Lạt xảy ra vấn đề, cấm người dân ra đường.
Đà Lạt xảy ra bạo động bắn súng.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Vào cuộc điều tra xác minh, lực lượng công an triệu tập làm việc với chủ tài khoản Facebook THM đã đăng tải bài viết có nội dung có biến tại Bixi 5.
Có biến tại Bixi, 5 người cầm súng bị bắt, tất cả các trung tâm thương mại, dịch vụ, chợ, kinh doanh giải trí phải đóng cửa ngay lập tức.
Thông tin nêu trên hoàn toàn sai sự thật, ảnh hưởng đến uy tín, xâm phạm nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức, gây hoang mang dư luận tại địa phương.
Sau đó cơ quan công an xác định tài khoản THM do một người phụ nữ 26 tuổi trú ở huyện Đức Trọng là người quản lý sử dụng.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận do bản thân đọc được các thông tin trong các hội nhóm trên không gian mạng rồi đăng tải lên trang Facebook cá nhân mà không kiểm chứng.
Hiện nay cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục rà soát xác minh các trường hợp khác có hành vi đăng tải phát tán thông tin sai sự thật để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông chết người đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua thôn Tân Bình, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước khiến cho một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 45 phút tối ngày.
Hôm qua, nam thanh niên khoảng 25 tuổi trú ở tỉnh Bình Phước điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Dương đi huyện Phú Riềng.
Khi đến thôn Tân Bình, xã Bù Nho thì bất ngờ mất lái lao thẳng sang lề đường bên phải, đâm vào trụ sắt mái hiên của nhà dân, sau đó đâm liên tiếp vào chậu cây cảnh và cây xanh ở trước nhà.
Cú đâm quá mạnh khiến nam thanh niên bị đập đầu vào vật cứng và tử vong tại chỗ, chiếc xe máy văng lên phía trước nhiều mét, hư hỏng nặng.
Một trụ sắt của nhà người dân bị gãy cong. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, vào ngày 30 tháng 4 thì toàn quốc đã xảy ra 61 vụ tai nạn giao thông.
Làm 27 người tử vong, bị thương 45 người và tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Như vậy là trong 4 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 277 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 109 người và làm bị thương 236 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong ngày 30 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã xử lý 17.095 trường hợp vi phạm giao thông.
Ra quyết định xử phạt 38 tỷ 046 triệu đồng, tước 3.419 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 170 ô tô, 6.566 mô tô và 118 phương tiện khác.
Trong đó xử lý 4.390 trường hợp vi phạm về.
Nồng độ cồn. Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy nội địa đã xử lý 157 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường sắt đã phát hiện xử lý 6 trường hợp vi phạm.
Ngoài ra trong ngày 30 tháng 4 có 3 cuộc gọi và tin nhắn của người dân phản ánh đến đường dây nóng.
Của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phản ánh tình trạng ùn tắc cục bộ tại một số điểm du lịch.
Các cuộc gọi đã được chuyển tới các cơ quan chức năng để xác minh và xử lý kịp thời.
Vào sáng ngày hôm nay.
Các lực lượng chức năng phối hợp với hàng trăm người dân đang tiếp tục chữa cháy rừng.
Tại xã Thanh Khai, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cho biết.
Lực lượng chức năng đang huy động hàng trăm người chữa cháy rừng tại xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương.
Vụ cháy rừng nói trên được phát hiện từ lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, 30 tháng 4.
Tại rừng thông và keo ở khu vực xã Thanh Khai.
Ngay sau khi phát hiện ra vụ cháy thì lực lượng chức năng huyện Thanh Chương đã huy động lực lượng đến để dập lửa.
Đến tối ngày hôm qua, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Tuy nhiên đến 5 giờ sáng ngày hôm nay thì ngọn lửa bất ngờ bùng phát trở lại.
Do trời nắng nóng và gió thổi mạnh nên ngọn lửa cháy rất mạnh.
Huyện Thanh Trương đang huy động hàng trăm người đến để dập tắt đám cháy.
Tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, ngày hôm qua, do ngọn lửa lan từ đám cháy rừng tại xã Thanh Khai.
Khu vực rừng xã Nam Thái và thị trấn Nam Đàn đã cháy lớn.
Đến 19 h tối ngày hôm qua, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên sau đó ngọn lửa vẫn âm ỉ cho đến 3 giờ dạng sáng ngày hôm nay mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, ngọn lửa đã thiêu rụi khoảng 8,5 hectare rừng của xã Nam Thái và thị trấn Nam Đàn.
Tuy nhiên, khu vực này những năm trước đây đã từng xảy ra cháy.
Cho nên rừng cây gỗ lớn không còn, chủ yếu là cháy.